Thành công của nhạc kịch Matinda nói riêng và dự án nghệ thuật cộng đồng Matinda nói chung.
Sẽ là bước khởi đầu thật tốt đẹp cho một sân chơi nghệ thuật, giáo dục mới cho trẻ em.
Góp phần đưa loại hình âm nhạc Hàn Lâm nói chung và nhạc kịch nói riêng đến gần hơn với giới trẻ. Thưa quý vị và các bạn, ra mắt dịp kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc, MV Cúc ơi của nghệ sĩ ưu tú Tố Nga như những thước phim tái hiện sinh động ngã.